Chiều nay 17 tháng 4, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 đã họp trực tuyến với 63 tỉnh thành phố trong cả nước.
Để bàn bạc và thảo luận chi tiết dự thảo cho chỉ thị mới thực hiện sau khi hết thời gian thực hiện chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ. Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam chủ trì cuộc họp.
Các thành viên chỉ đạo các tỉnh thành đều thống nhất các nguyên tắc chung khi dự thảo chỉ thị.
Không áp dụng một cách cứng nhắc trong vấn đề quy định cách ly hay giới hạn về khu vực địa phương cách ly.
Cần có sự chi tiết, chỉ thị mới này cũng cần phải bảo đảm việc kiểm soát dịch bệnh gắn liền với chung sống an toàn.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam khẳng định dịch COVID-19 cũng là động lực để điều chỉnh tích cực đối với một số hoạt động kinh tế xã hội của Việt Nam.
Như việc thay đổi kinh tế số, dịch vụ số, chính phủ điện tử.
Trong đêm nay 17 tháng 4, Bộ Y tế sẽ tiếp thu ý kiến từ các tỉnh thành, bộ ngành để hoàn thiện văn bản dự thảo sớm trình Thủ tướng Chính phủ.